tin tức quốc tế tổng thống mỹ barack obama phản bác chỉ trích nhằm vào bà clinton
Bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện của Đảng trong doanh nghiệp. Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế. Tổng thống Mỹ Barack Obama phản bác chỉ trích nhằm vào bà Clinton. Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khai mạc khóa họp thứ 71.
Mới đây, Tổng thống Mỹ Barack Obama đã có bài diễn thuyết tái khẳng định sự ủng hộ đối với cựu Ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton.
Trong cuộc đua vào Nhà Trắng, đồng thời phản bác những chỉ trích mà ông cho là không công bằng đối với nữ chính khách 68 tuổi này.
Phát biểu tại Philadelphia, Tổng thống Mỹ Obama cho rằng bà Clinton đã trở thành đối tượng bị xem xét khắt khe hơn.
Và phải hứng chịu những chỉ trích bất công hơn bất cứ ai khác ở đây.
Ông lập luận rằng bà Clinton đã thể hiện sự minh bạch hơn khi cung cấp các tài liệu về sức khỏe và tài chính.
Cũng như công khai hồ sơ thuế cá nhân, điều mà ứng cử viên của Đảng Cộng hòa Donald Trump từ chối.
Thông báo của bác sĩ Lisa Bardack, người theo dõi sức khỏe của bà Clinton cho biết.
Cựu ngoại trưởng được chẩn đoán bị viêm phổi từ hôm 9 tháng 9.
Song đang hồi phục tốt sau khi được cho dùng thuốc kháng sinh.
Lệnh ngừng bắn mới ở Syri đã bước sang ngày thứ hai mà không xảy ra bất cứ vụ xung đột gây thương vong nào.
Giữa lực lượng chính phủ Syri và các nhóm đối lập.
Mặc dù đây là những tín hiệu tích cực, song giới phân tích cho rằng lệnh ngừng bắn này nhiều khả năng.
Vẫn chưa thể đặt dấu chấm hết cho cuộc nội chiến kéo dài dai dẳng tại quốc gia Trung Đông này.
Giờ sau khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura đã hoan nghênh sự suy giảm đáng kể bạo lực tại Syria.
Đồng thời khẳng định các hoạt động viện trợ của Liên Hợp Quốc sẽ sớm tiếp cận được các khu vực bị bao vây.
Trong đó có thành phố phía đông Aleppo, nơi phe nổi dậy vẫn đang phong tỏa một nửa thành phố.
Lệnh ngừng bắn mới tại Syri do Nga và Mỹ làm trung gian đang được đông đảo người dân Syri kỳ vọng.
Sẽ mang đến một giải pháp lâu dài để chấm dứt cuộc nội chiến dai dẳng suốt 5 năm qua ở quốc gia Trung Đông này.
Tuy nhiên, giới phân tích hiện vẫn tỏ ra lạc quan một cách dè dặt.
Đồng thời vẫn hoài nghi thỏa thuận này có thể được tôn trọng hoàn toàn, nghiêm túc và không bị các bên tham chiến vi phạm.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, khóa họp thứ 71 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã khai mạc với sự tham gia.
Của đại diện đến từ 193 quốc gia thành viên và các tổ chức quốc tế.
Trọng tâm của khóa họp sẽ tập trung vào những nỗ lực toàn cầu chung nhằm thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Kế hoạch hóa xóa đói giảm nghèo bền vững, thúc đẩy bình đẳng và bảo vệ môi trường cho đến năm hai nghìn ba mươi.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 71 Peter Thomson nhấn mạnh tầm quan trọng và ý nghĩa.
Của chương trình nghị sự phát triển bền vững tới năm 2030 và Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Ngoài ra, Chủ tịch Đại hội đồng cũng cam kết sẽ nỗ lực tìm kiếm những biện pháp mới để giải quyết các cuộc xung đột dai dẳng.
Đấu tranh chống khủng bố, khủng hoảng di cư.
Trong khi đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon hoan nghênh việc lựa chọn chủ đề về các mục tiêu phát triển bền vững.
Và biến đổi khí hậu cho khóa họp thứ 71.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc được thành lập năm 1945 theo Hiến chương Liên Hợp Quốc, là cơ quan đại diện lập pháp thảo luận chính của Liên Hợp Quốc.
Trong tháng 10 tới, dự kiến Đại hội đồng sẽ bầu thư ký mới thay thế ông Ban Ki-moon khi ông kết thúc nhiệm kỳ vào ngày 31 tháng 12 năm nay.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự tối nay của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.